Thưa quý vị và các bạn, thực hiện tốt nhiệm vụ kiểm soát, phát hiện và ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh từ cửa khẩu, đồng thời chuẩn bị sẵn sàng các phương án, kế hoạch phòng chống dịch bệnh.
Chú ý bảo đảm an toàn cho bản thân. Đó là chỉ đạo của Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an trong buổi làm việc kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 tại cửa khẩu cảng hàng không sân bay quốc tế Nội Bài. Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cùng đoàn công tác đã nghe đại diện đồn công an cửa khẩu cảng hàng không sân bay quốc tế Nội Bài, đại diện Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an báo cáo về tình hình công tác phòng chống dịch bệnh tại cảng hàng không sân bay quốc tế Nội Bài nói riêng và tại các cửa khẩu cảng hàng không sân bay quốc tế trên cả nước nói chung.
Ghi nhận và biểu dương những nỗ lực của lực lượng công an tại cảng hàng không sân bay quốc tế Nội Bài đã cố gắng hết mình, nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ kiểm soát xuất nhập cảnh, phòng chống dịch bệnh trong thời gian qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn chia sẻ với những vất vả, hy sinh, khó khăn mà lực lượng công an cửa khẩu trong cả nước, những người ở tuyến đầu trong mặt trận phòng chống dịch COVID-19 đã và đang phải đối diện.
thứ trưởng nguyễn văn sơn chia sẻ với những vất vả hy sinh khó khăn mà lực lượng công an cửa khẩu trong cả nước những người ở tuyến đầu trong mặt trận phòng chống dịch covid mười chín đã và đang phải đối diện
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn mong muốn trong thời gian tới, lực lượng công an cửa khẩu cảng hàng không sân bay quốc tế Nội Bài nói riêng, lực lượng công an cửa khẩu trong cả nước nói chung tiếp tục cố gắng phát huy hết sức mình, vượt qua khó khăn, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng có liên quan, hoàn thành tốt hơn nữa nhiệm vụ, kịp.
Tải gần 2.000 tin bài phóng sự, thông tin tuyên truyền liên tục trên truyền hình Công an Nhân dân, báo Công an Nhân dân, báo điện tử Công an Nhân dân và gửi sang Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam cùng một số cơ quan báo chí khác để tuyên truyền.
Trong đó, tập trung tuyên truyền chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và Ban chỉ đạo Bộ về phòng chống dịch, kết quả công tác của các đơn vị tuyến đầu như xuất nhập cảnh, quản lý cư trú, cơ sở giam giữ, công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các vùng dịch, khu vực cách ly.
Đặc biệt, đã tuyên truyền đậm nét hình ảnh lực lượng công an khắc phục khó khăn gian khổ, giúp đỡ nhân dân trong phòng chống dịch bệnh, đấu tranh phản bác kịp thời các quan điểm sai trái của các thế lực thù địch, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 để xuyên tạc chống phá, góp phần định hướng dư luận, giúp người dân yên tâm, không hoang mang và tin tưởng vào công tác phòng chống dịch bệnh của Đảng, Nhà nước và các cấp các ngành.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao những nỗ lực của Cục Truyền thông Công an Nhân dân trong công tác tuyên truyền phòng chống dịch COVID-19. Thứ trưởng nhấn mạnh tình hình dịch bệnh đang có chiều hướng diễn biến phức tạp, cần sự cố gắng, nỗ lực chung tay của cả cộng đồng, trong đó có lực lượng Công an Nhân dân nói chung và lực lượng làm công tác truyền thông Công an Nhân dân nói riêng.

trong đó có lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng làm công tác truyền phòng chống dịch covid mười chín
Đặc biệt, mỗi phóng viên, biên tập viên trong quá trình tác nghiệp cần nâng cao ý thức phòng hộ để bảo đảm hoàn thành tốt nhiệm vụ thông tin tuyên truyền.
Ngay sau khi thành phố Hà Nội quyết định thành lập hai khu cách ly tập trung phòng chống dịch bệnh COVID-19 mới, lực lượng công an đã phối hợp với lực lượng quân sự thành phố nhanh chóng vào cuộc triển khai các phương án bảo đảm an ninh trật tự. Ghi nhận của phóng viên INTV tại các khu cách ly mới trong sáng nay.
Trung tâm ký túc xá trường cao đẳng nghề.
Công nghệ cao Hà Nội, nơi chuẩn bị đón 800 công nhân từ các nước về đây cách ly 14 ngày theo quy định của chính phủ.
Mọi công tác vệ sinh khử khuẩn, trang thiết bị, hàng rào bảo vệ được thực hiện một cách nghiêm ngặt để đảm bảo khu cách ly được an toàn.
Lực lượng công an quận đã rất tích cực trong thời gian vừa qua cùng với cả các cái đơn vị chức năng như là quân đội và ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Vì vậy lực lượng chức năng cũng mong muốn người dân không nên hoang mang lo lắng mà hãy yên tâm và chấp hành mọi quy định trong công tác phòng chống dịch của chính quyền địa phương.